Tổ chức hòa nhạc đặc biệt Toyota tại Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam. Chương trình đã thu hút đông đảo sự quan tâm của khán giả thủ đô Hà Nội.
Trước khi đến với chương trình này, mời quý vị và các bạn theo dõi những hoạt động văn hóa nổi bật vừa diễn ra.
Nhân dịp kỷ niệm 45 năm.
ngày hiệp định paris được ký kết một nghìn chín trăm bảy mươi ba hai nghìn mười tám
Và 23 năm bình thường hóa quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.
Hai tháng 7 năm 1995, 12 tháng 7 năm 2015.
Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước Việt Nam phối hợp với Lưu trữ Quốc gia Hoa Kỳ.
Tổ chức triển lãm Hội nghị Paris, đường đến hòa bình.
Triển lãm lần này là dấu mốc khẳng định quá trình hợp tác tích cực giữa lưu trữ Việt Nam với lưu trữ Hoa Kỳ.
Cũng như mở ra tương lai hợp tác sâu rộng với các cơ quan lưu trữ nước ngoài.
Trong thời gian tới.
Của Cục Văn thư và Lưu trữ Việt Nam.
Triển lãm trưng bày gần 120 tài liệu, hiện vật, hình ảnh về quá trình dẫn đến Hội nghị Paris.
Diễn biến và kết quả của hội nghị cũng như những tác động của nó tới cuộc đấu tranh giành độc lập.
Hòa bình, thống nhất đất nước của Việt Nam.
Đặc biệt trong triển lãm này có khoảng 10 hiện vật, hình ảnh đã được Lưu trữ Quốc gia Hoa Kỳ giải mật.
Lần đầu tiên giới thiệu tới công chúng Việt Nam.
Đây sẽ là tiền đề đánh dấu sự hợp tác hiệu quả trong tương lai giữa Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước Việt Nam với Lưu trữ Quốc gia Hoa Kỳ.
Không dừng lại ở đó, việc hợp tác tích cực giữa Việt Nam với các cơ quan lưu trữ nước ngoài.
Còn có ý nghĩa vô cùng quan trọng trong việc sưu tầm những tài liệu quý hiếm của Việt Nam và về Việt Nam.
Để từ đó phát huy có hiệu quả những giá trị của tài liệu lưu trữ. Hòa nhạc Đêm của những kỳ quan âm thanh là sáng kiến nghệ thuật đến từ Thụy Sĩ của.
Với những bối cảnh nghệ thuật khác nhau, khán thính giả yêu mến âm nhạc cùng đến và trải nghiệm những hình thức âm thanh hoàn toàn mới mẻ qua những màn trình diễn của các nghệ sĩ.
Từ nguồn cảm hứng âm nhạc, sự giao thoa, pha trộn giữa các nền văn hóa.
Buổi hòa nhạc Đêm của những kỳ quan âm thanh được xây dựng với phong cách chủ đạo là nguồn năng lượng gắn kết.
Âm nhạc của âm thanh là những sợi dây kéo những nghệ sĩ từ khắp nơi trên thế giới xích lại gần nhau hơn.
Mới đây tại Trung tâm Văn hóa Pháp.
24 Tràng Tiền, Hà Nội đã diễn ra buổi triển lãm với tên gọi Truyện tranh Pháp hiện nay.
Triển lãm đã mang đến cho những người tham gia cơ hội được trải nghiệm những xu hướng truyện tranh Pháp trong thế kỷ 21.
Pháp là một trong những nước đầu tiên sản xuất truyện tranh trên thế giới.
Khoảng 2 thập niên trở lại đây, thị trường truyện tranh tại Pháp và các nước nói tiếng Pháp cực kỳ năng động.
Với khoảng 400 nhà xuất bản đang hoạt động và 5.000 đầu sách được xuất bản hàng năm.
Triển lãm truyện tranh Pháp hiện nay giới thiệu đến công chúng những xu hướng truyện tranh của thế kỷ 21 như truyện giả tưởng, tự truyện, truyện phiêu lưu mạo hiểm.
Thể hiện một thị trường truyện tranh Pháp vô cùng năng động, đa dạng và sáng tạo.
thưa quý vị và các bạn lớp học hát miễn phí của câu lạc bộ dân ca quan họ baguico được thành lập từ năm hai nghìn chín

gần mười năm qua nơi đây đã trở thành nơi âm ẩm những tài năng của người dân ca quan họ baguico được thành lập từ năm hai nghìn chín

Phần trong việc bảo tồn và phát huy giá trị di sản văn hóa phi vật thể dân ca quan họ trên quê hương Kinh Bắc.
Vừa mới đây, câu lạc bộ Bagico đã đưa những làn điệu dân ca quan họ, du ca đến thủ đô Hà Nội.
Chương trình đã thu hút sự chú ý của du khách và trở thành không gian văn hóa độc đáo ở phố đi bộ Hà Nội.
Được thành lập từ nỗ lực của nữ doanh nhân Nguyễn Thị Thành Thực với mục đích truyền dạy miễn phí các làn điệu dân ca quan họ cho thanh thiếu nhi trên địa bàn huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Sau 10 năm hoạt động, câu lạc bộ dân ca quan họ Bagiko đã thu hút được hơn 2.000 thành viên nhí tham dự.
Chương trình đã tạo được sự lan tỏa và trở thành phong trào lớn của địa phương, góp phần tích cực vào việc bảo tồn và gìn giữ dân ca quan họ, di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Việt Yên quê hương của chúng tôi cũng có được 18 làng quan họ được công nhận là các làng quan họ cổ.
Và chúng tôi đã nảy sinh ra một cái ý tưởng và mong muốn rằng là tổ chức những cái trại hè truyền dạy hát dân ca quan họ miễn phí và tổ chức thành những cái hội thi để cho các em thiếu nhi được hiểu về lịch sử.
Quê hương đất nước và đặc biệt là các em lưu giữ những cái văn hóa truyền thống của quê hương.
Chúng tôi rất tự hào rằng là chắc phải có đến trên 2.000 lượt các em thiếu nhi được đào tạo hát dân ca quan họ miễn phí.
Và kể cả cái làn điệu dân ca quan họ cổ rất là khó, các em cũng trình diễn rất là tuyệt vời.
Và có thể nói rằng là cái điều mà làm cho chúng tôi, những người sáng lập chương trình này vui nhất là lớp trẻ không hề quay lưng với văn hóa truyền thống.
Và các em có quyền.
Được truyền dạy lại tất cả những cái văn hóa truyền thống đó là một phần lịch sử của quê hương.
Chương trình Du ca quan họ lần này, câu lạc bộ Bagico đã giới thiệu với du khách thủ đô Hà Nội những làn điệu dân ca quen thuộc như Khách đến chơi nhà, Lý Cây Đa.
Trình diễn theo lối hát có nhạc đệm do các thành viên nhí của câu lạc bộ thể hiện.
Con tên là Nguyễn Ngọc Phan Anh, năm nay con 7 tuổi.
Con đến từ trung tâm Bajiko, tỉnh Bắc Giang.
Con đã học 10 làn điệu dân ca quan họ.
Con rất thích hát dân ca quan họ bởi vì lúc bé bà con ru con hát quan họ.
Với lối diễn mộc mạc giản dị nhưng cũng đầy kỹ thuật, các thành viên nhí đã mang lại không gian văn hóa vô cùng độc đáo cho khán giả thủ đô dịp cuối tuần.
Hôm nay gia đình mình cũng rất là tình cờ khi mà cuối tuần thì hai vợ chồng lên đây chơi.
Thì lại được nghe các bạn học sinh ở Bắc Giang, các bạn ra đây biểu diễn về các làn điệu quan họ.
Thì thực ra là lâu lắm rồi mình mới được nghe những cái làn điệu quan họ gốc mà lại do chính người dân Bắc Giang hát.
Mà các bạn lại rất là nhỏ như thế thì thực sự là mình thấy rất là đầu tiên mà thì mình thấy ngạc nhiên.
Thứ hai nữa là mình cảm giác là rất là vui và nghe cảm giác là mình cảm thấy là mình cũng có thể dễ dàng.
Hòa nhịp được với các làn điệu của các bạn thể hiện.
Việc thành lập và duy trì, tổ chức những hành trình du ca như câu lạc bộ quan họ Bagiko.
Là một trong những mô hình góp phần không nhỏ vào việc nuôi dưỡng tình yêu với dân ca quan họ trong thế hệ trẻ.
Thưa quý vị và các bạn, kỷ niệm 45 năm quan hệ hữu nghị Việt Nam-Nhật Bản vừa qua tại Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Giàn nhạc Giao hưởng Việt Nam phối hợp với công ty ô tô Toyota Việt Nam tổ chức chương trình hòa nhạc đặc biệt Toyota 2000.
Toyota Concert đã trở thành cái tên quen thuộc trong giới những người yêu thích thể loại âm nhạc thính phòng cổ điển của Việt Nam trong nhiều năm qua.
Bởi vậy, trước đêm biểu diễn đã có rất đông khán thính giả đến phòng hòa nhạc của Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam lần này.
Để đón nghe những điều đặc biệt từ buổi hòa nhạc này.
Với sự đầu tư giản dựng công phu trong việc lựa chọn nhạc phẩm, đêm diễn là sự giao thoa khéo léo, tinh tế và sáng tạo.
Giữa các nghệ sĩ của hai nền âm nhạc Á Đông, Việt Nam và Nhật Bản đã thực sự mang đến cho khán giả một bữa tiệc âm nhạc đầy hấp dẫn.
Ngay từ những ngày đầu khi sang Việt Nam làm việc, tôi đã được gặp nhạc sĩ Trọng Bằng.
Ông là một nhạc sĩ lớn với nhiều tác phẩm âm nhạc hay và nổi tiếng.
Riêng cá nhân tôi thì tôi thấy đây là một tác phẩm rất đặc biệt.
Nó như là bài quốc ca thứ hai của Việt Nam khi ca ngợi về Hồ Chí Minh.
Bởi vậy tôi đã chọn tác phẩm này để trình diễn trong đêm nhạc hôm nay, một đêm nhạc đặc biệt.
Đến từ đất nước mặt trời mọc, với gần 18 năm gắn bó với Việt Nam.
Honna Tetsuji được lựa chọn là nhạc trưởng dẫn dắt toàn bộ đêm diễn Toyota đặc biệt năm 2015.
Mở đầu, nhạc trưởng Honna Tetsuji và dàn nhạc giao hưởng.
Đã thể hiện hai bản quốc ca của Việt Nam và Nhật Bản, đánh dấu tình hữu nghị của hai nước trong suốt 45 năm qua.
Bên cạnh đó, bản giao hưởng thơ Người về đem tới ngày vui.
Sáng tác bởi nghệ sĩ nhân dân Trọng Bằng cũng đã được trình diễn lần này.
Bản nhạc là sự tổng hòa da diết và hào hùng, đầy cảm xúc hướng về cố Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là khúc nhạc tượng trưng hoàn hảo cho lòng yêu nước bất diệt của người Việt Nam.
Tác phẩm cũng là lời tri ân của chính những người tổ chức chương trình hướng về 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Là một năm rất đặc biệt khi kỷ niệm 45 năm quan hệ hữu nghị giữa hai nước Việt Nam và Nhật Bản.
Tôi rất vui vì được tham dự vào một sự kiện văn hóa chính trị lớn như thế này giữa hai quốc gia.
Tôi rất cảm ơn công ty Toyota và giàn nhạc giao hưởng quốc gia Việt Nam.
Vì đã giúp tôi hoàn thành buổi biểu diễn và mang đến cho khán giả Việt Nam những tác phẩm âm nhạc thính phòng hay nhất.
Bên cạnh dàn nhạc giao hưởng Việt Nam, đêm diễn còn có sự góp mặt của nghệ sĩ độc tấu cello đến từ Nhật Bản Dai Miyata.
Người đã gắn bó với cây đàn cello từ năm 3 tuổi, từng biểu diễn tại nhiều sự kiện âm nhạc thính phòng quy mô.
Và nhận được hàng loạt giải thưởng danh giá trong nước và quốc tế.
Hiện tại, anh là một trong những nghệ sĩ cello tài năng nhất Nhật Bản, thu hút rất nhiều sự kỳ vọng của khán giả.
Đây là lần đầu tiên tôi được biểu diễn ở Việt Nam.
Mà lại là trong một sự kiện văn hóa quan trọng đánh dấu 45 năm quan hệ hợp tác hữu nghị giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Được nhạc trưởng Honda Tetsuji giới thiệu, Việt Nam là một đất nước rất mến khách và âm nhạc thính phòng ở đây cũng đang rất phát triển.
Tôi rất vui và mong muốn mang đến những điều hấp dẫn từ cây đàn cello đến tất cả các bạn.
Với phong cách trình diễn mới mẻ, các nghệ sĩ đã mang đến một không gian âm nhạc vô cùng lôi cuốn.
Cái cảm nhận của mình ấy thì thực ra mình cảm thấy đây là một cái chương trình rất là chuyên nghiệp.
Và cũng phải cảm ơn Toyota đã đem một cái chương trình rất là tuyệt vời này cho khán giả Việt Nam.
Và thông qua chương trình ấy thì thực ra thì mình cũng có một cái cảm nhận là không chỉ là nghe nhạc mà còn cảm nhận được cả văn hóa của người Nhật ở đây nữa.
Họ rất là tận tâm và tâm huyết với âm nhạc.
Mình thực sự cảm thấy là các nghệ sĩ người Nhật thì họ không những là truyền được cảm hứng mà họ còn thực sự là đưa được cái tinh thần của cái bản nhạc đấy cho người nghe.
Thế nên là mình thấy nó sẽ rất là khác so với những cái việc mà mình nghe.
Từ những cái đại loại là trên đài hay là trên TV hay là qua video.
Ở đây mình được nghe trực tiếp thì nó sẽ sống động hơn rất là nhiều và mình còn cảm nhận được không chỉ là văn hóa mà còn cả tinh thần của người Nhật ở đây nữa.
Không chỉ là một hoạt động ý nghĩa nhân dịp kỷ niệm 45 năm quan hệ hữu nghị giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Chương trình được thực hiện với mong muốn sẽ góp phần gìn giữ nét đẹp của nhạc cổ điển, mang dòng nhạc Hàn Lâm đến gần hơn với công chúng.
Chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư phongvanhoa@nhandan.org.vn.
hoặc qua số điện thoại hai nghìn bốn trăm ba mươi hai sáu trăm sáu mươi chín năm trăm linh tám
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.